Được phát sóng vào lúc 11 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Thưa quý vị, với tình hình dịch bệnh đang tiếp tục diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì các thông tin về dịch Covid-19 cũng liên tục được mọi người cập nhật.
Bên cạnh những thông tin chính thống thời gian qua.
Đã xuất hiện hàng loạt tin giả xuyên tạc về công tác chống dịch.
Gây tâm lý hoang mang, lo lắng, ảnh hưởng không ít tới người dân trong công tác chống dịch.
Bên cạnh những nỗ lực trong công tác ngăn chặn phòng chống dịch.
Như là thực hiện giãn cách, truy vết.
Thì công tác đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cũng đang được lực lượng y tế dốc sức đẩy nhanh.
Những phân tích cụ thể về công tác này sẽ có trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ở phần sau của chương trình.
Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là một điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 19 h ngày 27 tháng 7 đến 6 h ngày 28 tháng 7.
Nước ta có 2.861 ca mắc mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh.
Và 2.858 ca trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.115 ca.
Trong ngày 27 tháng 7, đã có thêm 258.077 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho người dân.
Trong ngày 27 tháng 7, ngày thứ tư, thành phố thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 17.
Lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã phát hiện, lập hồ sơ đề nghị Ủy ban nhân dân.
Các cấp xử phạt hành chính 804 trường hợp vi phạm về phòng chống dịch covid mười chín.
Với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Trong đó 252 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ không chấp hành việc tạm dừng hoạt động.
137 trường hợp bị xử phạt về các hành vi vi phạm khác.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty sản xuất, xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Ngày 27 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Nam.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thu Hà, chú huyện Hưng Hà.
Về tội làm nhục người khác và giữ người trái pháp luật.
Phạm Văn Lộc, chú tỉnh Hà Nam về tội làm nhục người khác.
Trước đó, Hà cùng Lộc và một số đối tượng khác đã đánh, tra tấn một thiếu nữ sinh năm 2006.
Trú tại Thanh Hóa, rồi dùng điện thoại quay video, sau đó đăng tải lên mạng xã hội và gửi cho bạn bè.
Bảy đối tượng trong ổ nhóm chuyên ném chất bẩn và mang vòng hoa đến đặt trước cửa nhà để đòi nợ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa ra quyết định khởi tố bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xuất phát từ việc hai anh em trai ở huyện Thọ Xuân có vay tiền của Vũ Anh Huy và hiện không có khả năng trả nợ.
Nhóm đối tượng này đã tìm đến nhà chị gái của hai anh em này, ném chất bẩn vào nhà để gây sức ép đòi nợ.
Vâng, thưa quý vị, trong bối cảnh người dân và.
Các cấp chính quyền tại nhiều nơi đang căng mình chống dịch.
Thì trên mạng xã hội xuất hiện rất nhiều thông tin sai sự thật, tin giả liên quan tới Covid-19.
Gây tâm lý hoang mang lo lắng, ảnh hưởng rất lớn tới công tác chống dịch hiện nay.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ ý kiến lên án các hành vi này.
Và kêu gọi người dân cần cảnh giác với những tin tức giả liên quan tới COVID-19 hiện nay.
Và đó cũng là nội dung của tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Bên cạnh đó.
Đã có rất nhiều biện pháp chống dịch được ban hành ở các cấp chính quyền.
Tuy nhiên thời gian qua.
Hàng loạt tin giả xuất hiện trên không gian mạng liên quan tới Covid-19.
và xuyên tạc công tác chống dịch.
Gây tâm lý hoang mang, lo lắng, ảnh hưởng tới không ít người dân.
Cản trở công tác chống dịch.
Rất nhiều thông tin sai sự thật.
Đã được đăng tải và lan truyền trên mạng xã hội.
Như hình ảnh xác chết do Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng mai, Hà Nội có khoảng 3.000 chốt.
Mỗi phường có khoảng 10 chốt.
Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng 5 trực thăng.
Phun chất khử trùng diệt virus corona.
Kiểm tra phát hiện 12 shipper dương tính.
Trước rất nhiều thông tin sai sự thật.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Mỗi cư dân mạng cần cảnh giác trước việc tiếp cận thông tin liên quan dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Thông tin hình ảnh xác chết do Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là hình ảnh được chụp tại bệnh viện Myawaddy, Myanmar đó.
Mọi người hãy cảnh giác tin giả.
Khi mà các bạn không làm được gì.
Cho đất nước.
Thì làm ơn đừng like hay share những thông tin chưa được kiểm chứng.
Ảnh hưởng rất nhiều tới công tác chống dịch.
Gây hoang mang trong dư luận.
Hiện có rất nhiều người vì câu like, câu view.
Lên mạng xã hội tung tin.
Hoặc thổi phồng thêm sự việc liên quan tới Covid.
Khiến cho tình hình thêm rối.
Gây hoang mang trong dân chúng.
Công tác chống dịch hiện nay đã rất khó khăn rồi.
Mà còn có những thành phần tung tin giả.
Có lẽ nên phạt tù.
mới đủ sức răn đe các đối tượng này.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua có dấu hiệu gia tăng.
Thống kê của Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam.
Trong những tháng đầu năm.
Trung tâm nhận được hơn 1.000 lượt báo cáo tin giả.
Nhiều nội dung trong số này.
liên quan đến COVID-19 tại Việt Nam.
Theo đông đảo cư dân mạng.
Những thông tin sai sự thật.
Đã tác động rất lớn tới nhận thức.
Và hành động của không ít người dân.
Tại nhiều địa phương.
Và ảnh hưởng rất lớn tới công tác chống dịch hiện nay.
Đặc biệt, nhiều cư dân mạng cho rằng.
Cần nâng cao mức xử phạt để tạo sức răn đe.
Ngăn chặn vấn nạn tin giả.
Liên quan tới COVID-19 hiện nay.
Theo ông Lê Quang Tự Do.
Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình.
Và Thông tin điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Tin giả xuất hiện nhiều nhất.
Ở trên các mạng xã hội xuyên biên giới.
Như Facebook, YouTube và TikTok.
Ông cũng nhấn mạnh.
Tình trạng tin giả, tin gây kích động.
Xuất phát từ những người có ảnh hưởng.
Trên mạng xã hội.
Chia sẻ trên báo mạng, ông nhấn mạnh.
Rất nhiều người nổi tiếng, nghệ sĩ, bác sĩ.
Tình nguyện vào tâm dịch để cứu trợ, hỗ trợ người bệnh.
Nhưng bên cạnh đó, nhiều nghệ sĩ, người tự nhận là bác sĩ.
Sử dụng mạng xã hội để tung tin sai sự thật.
Tin hoang mang, gây hiểu lầm.
Thậm chí kích động chống đối các biện pháp chống dịch.
Vấn nạn tin giả đã và đang tồn tại trên không gian mạng.
Gây ảnh hưởng không chỉ tại Việt Nam.
mà trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cộng đồng mạng kêu gọi bản thân mỗi người.
Cần tự ý thức chấm dứt ngay việc đăng tải.
Chia sẻ những thông tin sai sự thật, chưa được kiểm chứng.
Bên cạnh đó, mỗi người cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Trước những thông tin gây hoang mang.
Liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Cần làm gì để ngăn chặn những thông tin sai sự thật?
Liên quan tới COVID-19 hiện nay.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị, theo quy định thì tất cả phương tiện chở vật liệu.
Phải che chắn cẩn thận, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thế nhưng trên thực tế, tình hình vận chuyển vật liệu.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đang có tình trạng là các phương tiện không chấp hành quy định.
Mặc dù các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Thường xuyên kiểm tra xử lý.
Tuy nhiên, các xe chở vật liệu lại che chắn.
Sơ sài, phóng nhanh vượt ẩu.
Vẫn xảy ra gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tại nhiều tuyến đường.
Để giải quyết hiệu quả tình trạng này.
Cử tri và nhân dân kiến nghị.
Lực lượng chức năng và chính quyền các địa phương.
Cần giải quyết quyết liệt hơn nữa.
Xử lý từ gốc vấn đề, tức là từ các mỏ, bến bãi vật liệu.
Quốc lộ 18 đoạn qua phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí.
Bất chấp nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Đoàn xe tải chở vật liệu này ngang nhiên vượt đèn đỏ.
Xe chạy nhanh, thùng chở vật liệu được che chắn sơ sài.
Gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc lưu thông của người.
Và các phương tiện khác.
Theo người dân địa phương.
Các phương tiện này đang phục vụ vận chuyển.
Cho một mỏ đất trên địa bàn.
Hai người dân phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí.
Xin phép được giấu tên, bức xúc cho biết.
Đường bẩn này đi rất là bẩn bụi.
Thứ hai nữa là xe thì chạy rất là ẩu.
Các ông ấy lấn làn rồi các ông ấy vượt.
Rồi các ông ấy.
Chèn xe máy đi đường.
Nói chung sợ lắm.
Hôm nay là các bác đứng đây.
Là không có xe nào chạy lên đây đấy.
Tí nữa đầy.
Chắc là có người ấy rồi chứ.
Nhiều hôm xe chạy xuôi tuyến này đầy.
Cùng với việc xử lý phạt nguội.
Các phương tiện chạy lấn làn.
Vượt đèn đỏ thông qua hình ảnh camera giao thông.
Thời gian qua, trên tuyến quốc lộ 18.
Đoạn qua thành phố Uông Bí.
Đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã xử lý 113 trường hợp phương tiện.
Chở vật liệu vi phạm kích thước thành thùng.
Phạt tiền trên 450 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm.
Vẫn tái diễn.
Khi gặp lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì lái xe và đại diện doanh nghiệp.
Lại tìm đủ cách để trì hoãn.
Gọi điện thoại gây khó khăn cho công tác xử lý.
Những chủ doanh nghiệp.
Bất chấp vì lợi nhuận.
Thì đã cố tình cơi nới thành thùng.
Chở hàng vượt trọng tải cho phép.
Và đặc biệt hơn nữa.
Là lợi dụng việc lực lượng chức năng.
Tham gia nhiều nhiệm vụ cùng một lúc.
Đã lợi dụng.
Các đường ngang ngõ tắt.
Để trốn tránh.
Xử lý xe vận chuyển vật liệu.
Không đảm bảo an toàn giao thông.
Phải làm từ gốc.
Cùng với lực lượng chức năng xử lý trên đường.
Chính quyền các địa phương cũng cần quyết liệt.
Yêu cầu doanh nghiệp, chủ dự án.
Thực hiện nghiêm quy định về tải trọng, vệ sinh môi trường.
Ngay từ các mỏ vật liệu.
Bến bãi bốc xúc hàng hóa.

thậm chí là những người có tình trạng dị ứng
cũng không đưa vào diện tiêm chủng
tuy nhiên sau khi triển khai
Người mà có cái tình trạng dị ứng thôi là cũng không không có đưa vào trong cái diện tiêm chủng. Thì tuy nhiên thì sau khi triển khai cái giai đoạn đầu một cách thận trọng.
Chúng ta đã thấy rằng là.
Những cái trường hợp mà bị dị ứng.
Về sau này cũng đã được điều chỉnh.
Để mà có thể tiêm được.
Tuy nhiên những cái trường hợp dị ứng đó.
Sẽ phải được sàng lọc rất là kỹ.
Ở trong bệnh viện cũng như là.
Kiểm tra trong bệnh viện.
Chúng ta cũng biết là cái.
Số lượng người mà bị dị ứng là rất nhiều.
Và cũng chính vì thế mà.
Số lượng người bị xin hoãn.
Bị tạm hoãn.
Rồi bị chuyển đến bệnh viện.
Để tiêm chủng rất nhiều.
Cụ thể là có những điểm tiêm.
Mà 100 người đi tiêm.
Mà có tới là 40 người.
Sẽ phải ngừng ở trong cái buổi tiêm đó.
Để chuyển đến bệnh viện.
Và đấy cũng là những cái bước đi hết sức thận trọng.
Và cũng một phần vì lý do đó.
Chúng ta thấy rằng là tiến độ nó cũng sẽ không được như mong muốn.
Vậy theo ông thì.
Những khó khăn vướng mắc.
Trong chiến dịch tiêm chủng lần này là gì ạ?
Đấy là những cái vấn đề liên quan đến chuyện.
Cái nguồn cung của chúng ta.
Cái lượng vaccine của chúng ta.
Không phải là do Việt Nam sản xuất.
Nó không phải là cái nguồn cung.
Có thể nói là được khẳng định.
Chắc chắn là có như vậy.
Đấy là lý do tại sao mà.
Mỗi lần mà cái lượng vaccine về.
Là chúng ta lại phải có một cái động tác.
Đấy là rà soát lại.
Và phân bổ.
Cho các tỉnh.
Và đặc biệt ý là.
Không phải là.
Cái kế hoạch phân bổ đó.
Không phải là cái.
Cái kế hoạch có.
Sẵn từ giai đoạn trước.
Ví dụ như là chúng ta đã có sẵn.
Cái việc là chúng ta.
Sẽ chia cho những tỉnh này.
Khác sử dụng bao nhiêu.
Mà nó phải phụ thuộc vào điều kiện thực tế.
Ví dụ là hiện tại.
Một số tỉnh đã có dịch.
Thì sẽ phải ưu tiên hơn.
Cho những tỉnh đang có dịch.
Một số tỉnh.
Thì rõ ràng đã có cái sự chuẩn bị.
Sẵn sàng về nhân lực rồi.
Lại chưa được vaccine về.
Liên quan đến cái chuyện là chúng ta.
Dồn vaccine để.
Cho những tỉnh đang có dịch.
Đấy, chính vì lý do đó.
Cho nên sẽ có những tỉnh.
Là làm rất là nhanh.
Vaccine thậm chí lúc nào.
Đang trong tình trạng là.
Là đã tiêm xong.
Thế nhưng mà.
Cũng sẽ có những tỉnh.
Lượng vaccine dồn về rất nhiều.
Và cái công tác.
Trong khi lại.
Đang phải căng mình ra để chống dịch.
Thì cái việc mà triển khai.
Nó cũng sẽ không thể nhanh.
Như là tốc độ mong muốn được.
Một cái điểm nữa.
Hết sức quan trọng là.
Vì chính vì cái việc mà.
Theo đợt như vậy.
Cho nên một số địa phương.
Vẫn đang vướng.
Ở cái khâu phê duyệt.
Ở cấp tỉnh.
Cấp tỉnh cũng.
Họ sẽ phải căn cứ.
Vào cái lượng vaccine.
Cũng như là.
Các nguồn lực hiện có.
Để họ điều chuyển.
Họ phân bổ.
Cả về lực lượng.
Lực lượng về trang thiết bị.
Thì mới đảm bảo.
Thì vấn đề là.
Tiêm đến đâu?
An toàn đến đó.
Là sẽ có những cái.
Giai đoạn này.
Sẽ có những cái vấn đề.
Nhất định liên quan đến.
Của cái vấn đề triển khai.
Tuy nhiên.
Trong giai đoạn tới.
Sẽ thấy rằng.
Sẽ có những cái điều chỉnh.
Để giải quyết cái vấn đề này.
Trước cái tốc độ.
Tiêm chủng như hiện nay.
Thì nhiều chuyên gia.
Đưa ra nhận định là.
Nếu như chúng ta không khắc phục.
Tháo gỡ được những khó khăn vướng mắc.
Thì có thể là.
Phải mất tới 40 tháng nữa.
Tức là mất hơn 3 năm nữa.
Thì Việt Nam mới tiến hành.
Tiêm xong cho 70 triệu dân.
Vậy thì Bộ Y tế.
Đã có những cái kế hoạch.
Và biện pháp cụ thể nào?
Để đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm chủng vaccine hơn nữa.
Thực ra nếu mà.
Với cái con số.
Mà chúng tôi đã tính.
Trong các cái cuộc họp.
Của ban điều hành.
Chiến dịch ấy.
Thì hàng ngày.
Chúng ta có thể tiêm đến.
Triệu hoặc 4 triệu liều vaccine.
Trong một ngày.
Trong trường hợp.
Chúng ta huy động toàn bộ.
Cái lực lượng.
Trạm y tế.
Cũng như tất cả các điểm tiêm.
Trên cả nước.
Cùng tham gia vào.
Triển khai chiến dịch này.
Với cái lượng vắc xin.
Về như hiện tại.
Và cái sự.
Chưa chủ động.
Trong cái nguồn vaccine của chúng ta.
Tức là cái lượng vaccine về nó khá là nhỏ giọt và cái việc.
Mà phân bổ nó sẽ khó.
Quan đến chuyện là.
Chúng ta phải căn cứ.
Theo cái điều kiện.
Chống dịch từ địa phương.
Nhưng khi mà.
Chúng ta đã có đủ vaccine.
Và vaccine được cấp.
Cho tất cả các tuyến.
Thì chúng ta cũng như đã thấy.
Ngay sau khi có phê.
Phê duyệt của tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì cái việc triển khai.
Dưới tuyến dưới.
Rất là nhanh và gọn gàng.
Trong thời gian tới.
Để mà giải quyết cái việc này.
thì chúng ta thấy
Có cái sự vào cuộc.
Của rất nhiều ban ngành.
Cũng như là các bộ.
Cụ thể ở đây.
Liên quan đến vấn đề.
Vận chuyển vaccine.
Chúng ta có.
Sự hỗ trợ của quân đội.
Liên quan đến.
Khâu hậu cần.
Thì các tỉnh cũng đang.
Rà soát lại.
Phê duyệt cái.
Chúng ta gọi là kế hoạch tổng thể.
Thay vì là mỗi lần.
Mỗi một cái đợt chiến dịch về.
Mỗi một lần vaccine về.
Chúng ta phải.
Có cái sự điều chỉnh.
Và làm lại kế hoạch.
Và làm riêng.
Các cái kế hoạch nhỏ.
Cho các cái đợt vaccine.
Thì bây giờ sẽ là.
Kế hoạch tổng thể.
Và vaccine về đến đâu.
Thì tiêm bên đấy.
Chứ không nhất thiết là.
Chúng ta phải chờ.
Phải chờ là.
Để phê duyệt cho từng lô.
Như theo cái số liệu mới nhất.
Mà cập nhật đến sáng ngày hôm nay.
Đó là tới thời điểm hiện tại.
Thì chúng ta đã tiêm được.
Hơn 5 triệu liều vaccine.
Cả mũi 1 và mũi 2.
Cho người dân ở các tỉnh thành phố.
Tuy nhiên thì.
Có một thực tế.
Đó là nhiều người dân.
Vẫn có tâm lý.
Lựa chọn loại vaccine để tiêm.
Vậy thì ông có khuyến cáo gì?
Đến người dân về việc này?
Đây là một cái tâm lý.
Hết sức nguy hiểm.
Bởi vì là.
Chúng ta cũng thấy rằng.
Là cái việc mà chúng ta.
Được tiêm vaccine.
Cho đến thời điểm này.
Là một cái điều hết sức đáng quý.
Và chúng ta cũng nhớ rằng.
Là cái vaccine nào.
Mà chúng ta có được sớm nhất.
Thì đấy chính là vaccine tốt nhất.
Chúng ta lại sớm nhất.
Có được cái bảo vệ của vaccine.
Thế còn cái.
Cái việc mà.
Sẽ còn những cái người.
Mà vẫn có cái tâm lý lựa chọn.
Có những người mà lẩn tránh.
Điểm tiêm này.
Trốn sang địa điểm khác.
Hy vọng rằng.
Sẽ có vaccine.
Mà họ mong muốn.
Đấy là những cái tâm lý.
Mà chúng ta nên.
Và chúng ta cũng nhớ rằng.
Bộ Y tế Việt Nam.
Cũng như là.
Chương trình tiêm chủng.
Cố gắng làm sao.
Để có được cái vaccine.
Hiệu quả nhất.
đối với người dân việt nam
Và những cái vaccine.
Mà chúng ta đang dùng.
Việt Nam.
Đều là những vaccine.
Mà đã được tổ chức.
Thế giới khuyến cáo.
Đều là những vaccine.
Mà có cái hiệu quả.
Bảo vệ rất tốt.
Đặc biệt là.
Bảo vệ chống thể nặng.
Và nhập viện.
Đấy chính là.
Cái giá trị lâu dài.
Là giá trị cốt lõi.
Mà vaccine đem lại.
Cho người dân Việt Nam.
Cho đến thời điểm này.
Và cũng là.
Cái cơ sở.
Để chúng ta chống dịch.
Cơ sở để chúng ta thành công.
Trong cái phòng chống covid.
Rất mong mọi người.
Vì cộng đồng.
Đến tiêm chủng.
Đúng thời điểm.
Đúng theo lịch hẹn.
Tuân thủ mọi.
Sự hướng dẫn.
Các nhà.
Của chuyên môn.
Cũng như là các điểm tiêm chủng.
Để chúng ta có.
mục tiêu an toàn